Tại Lâm Đồng, tính đến ngày 11 tháng 7, toàn tỉnh có 7 huyện, thành phố đã xuất hiện các ổ dịch tả lợn châu Phi với số lợn mắc bệnh gần 6.000 con.
Lực lượng chức năng đã tiêu hủy 5.850 con với trọng lượng gần 600 tấn.
Trước tình hình đó, tỉnh Lâm Đồng đã áp dụng nhiều biện pháp nghiêm ngặt phòng chống dịch tả lợn châu Phi trên toàn địa bàn.
Trong đó tuyên truyền khuyến cáo người dân về mức độ lây lan của dịch, biện pháp phòng chống dịch, thành lập chốt kiểm dịch để kiểm soát dịch.
Hạn chế tình trạng dịch bệnh lây lan, phun thuốc tiêu độc khử trùng các trang trại, cơ sở chăn nuôi nơi có nguy cơ lây nhiễm cao.
Bên cạnh đó, tuyên truyền khuyến cáo người dân tạm thời không nên tăng đàn, tái đàn lợn trong thời điểm các ổ dịch đang có chiều hướng lây lan phức tạp.